Thưa quý vị, mới đây vụ giáo viên chủ nhiệm lớp 12 tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Diệu.
Quận 3, tp Hcm, yêu cầu 6 bạn tấn công một học sinh đi muộn trước lớp đã gây bức xúc dư luận.
Liên quan đến vụ việc, giáo viên này đã nhận lỗi sai.
Chi tiết ra sao, xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày 16 tháng 5, bà Lê Thị Minh Hà, Phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Diệu, quận 3.
Xác nhận có sự việc giáo viên chủ nhiệm kêu 6 học sinh lên tấn công một em ngay trước lớp.
Trước đó, học sinh này thường xuyên đi học trễ và vi phạm.
Hôm xảy ra sự việc là ngày kiểm tra hồ sơ thông tin đăng ký dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Dù đã được nhắc nhở nhưng học sinh này vẫn tiếp tục đến lớp trễ, giáo viên không kiểm tra được hồ sơ của học sinh.
Giáo viên chủ nhiệm đã phạt học sinh này bằng cách gọi 6 học sinh khác dùng cây bằng nhựa tấn công học sinh đến muộn này trước lớp.
Tối ngày 14 tháng 5, phụ huynh của học sinh bị tấn công đã gọi điện thông báo với ban giám hiệu nhà trường.
Bà Minh Hà cho biết nhà trường đã ngay lập tức tìm hiểu sự việc, đồng thời đảm bảo tâm lý cho học sinh.
Nhất là trong giai đoạn chuẩn bị kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Đồng thời, nhà trường yêu cầu giáo viên chủ nhiệm làm bản tường trình về sự việc.
Trên cơ sở đó sẽ xem xét áp dụng các hình thức xử lý.
Phó hiệu trưởng nhìn nhận giáo viên đã dùng phương pháp xử lý không đúng.
Giáo viên chủ nhiệm này đã nhận lỗi sai và chấp nhận mọi hình thức kỷ luật mà nhà trường đưa ra.
Dự kiến ngày 17 tháng 5 sẽ có buổi gặp gỡ giữa nhà trường, giáo viên chủ nhiệm lớp này cùng phụ huynh.
Để trao đổi cũng như gửi lời xin lỗi đến phụ huynh.
Hiện học sinh này vẫn đến trường ôn tập bình thường.
Nhà trường cũng động viên tinh thần của em cũng như các bạn học sinh khác để không ảnh hưởng đến kỳ thi sắp tới.
Tối 16 tháng 5, Thượng tá Trần Quang Tuấn, Phó trưởng Công an thành phố Chí Linh, Hải Dương cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đỗ Văn Thiệm, sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Trú tại xã Xuân Thượng, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định về tội cố ý gây thương tích.
Ngoài ra, cơ quan điều tra tiếp tục xác minh các đối tượng còn lại để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Được biết bị anh Tê yêu cầu gọi bằng anh, Thiệm không chịu.
Thế cửa dưới nên đã dùng ghế tấn công vào vùng đầu anh Tê gây ra thương tích nặng.
Theo cơ quan điều tra, khoảng 22 h ngày 3 tháng 5 tại phòng trà DH, phường Văn An, thành phố Chí Linh.
Đỗ Văn Thiệm đã dùng ghế tấn công nhiều lần vào đầu anh Nguyễn Tiến Tê.
Sinh năm 1993, trú tại phường Văn An. Mặc dù chủ quán trà can ngăn, kêu xin cho nạn nhân.
Thiệm vẫn không dừng tay.
Khi anh Tê bỏ chạy được vào bên trong quán trà, Thiệm cùng hai người khác truy đuổi.
Tiếp tục ra tay đánh hội đồng khiến người này ngã quỵ.
Anh Tê được chuyển lên Bệnh viện Việt Đức Hà Nội trong tình trạng đa chấn thương.
Đỉnh đầu có vết rách sâu gây mất nhiều máu.
Hiện tại sức khỏe anh Tê đã dần ổn định.
Sự việc được camera của quán trà ghi lại, sau đó clip trích xuất từ camera.
Được gia đình nạn nhân đăng lên mạng xã hội gây bức xúc cho dư luận.
Thượng tá Trần Quang Tuấn cho biết, điều tra ban đầu, Thiệm khai khi tới quán trà DH để uống nước.
Thì gặp anh Tê, dù không quen biết nhưng anh Tê tỏ ra là dân anh chị ở địa phương.
Bắt tiệm và nhóm đi cùng gọi mình bằng anh.
Thiệm không đồng ý nên sau đó dùng ghế tấn công anh Tê.
Ngày 16 tháng 5 vừa qua, Công an huyện Hương Khê, Hà Tĩnh cho biết.
Đơn vị vừa bắt giữ Nguyễn Xuân Hải, 48 tuổi, trú tại xã Hương Trạch, huyện Hương Khê.
Để điều tra về hành vi sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Gây tai nạn khiến một người tử vong rồi bỏ trốn.
Theo đó, vào hồi 18 h 35 phút ngày 15 tháng 5 tại km 433 978, quốc lộ 15.
Thuộc địa phận thôn 10 xã Phúc Trạch, Hương Khê, người dân phát hiện anh NDG.
Sinh năm 1972, chú thôn 10 xã Phúc Trạch đã tử vong nằm bên đường, nghi do tai nạn giao thông.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Công an huyện Hương Khê, Công an xã Phúc Trạch.
Tiến hành truy xét dấu vết xác minh, điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến việc anh đê tử vong.
Công an sau đó đã xác định nạn nhân tử vong do bị ô tô tông trúng.
Vì thế đã truy tìm tài xế gây ra vụ việc.
sau thời gian ngắn công an xác định hải là người điều khiển ô tô mang biển kiểm soát ba mươi tám a hai mươi chín nghìn chín trăm sáu mươi hai
Gây tai nạn nghiêm trọng.
Tuy nhiên, sau khi sự việc xảy ra, Hải đã điều khiển xe ô tô bỏ trốn khỏi hiện trường.
Hắn bị bắt giữ khi di chuyển đến xã Hương Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tiến hành đo nồng độ cồn đối với Hải, công an xác định kết quả là 0,672 mg trên một lít khí thở.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Xuân Hải đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Hiện công an huyện Hương Khê đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh cho biết.
Cơ quan này đang phối hợp với công an thị xã Hồng Lĩnh điều tra vụ ẩu đả xảy ra tại một quán bia trên địa bàn. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn cá nhân. Vụ việc xảy ra vào khoảng 23 giờ 30 phút ngày 13 tháng 5 tại quán bia ở số nhà 99, đường Ngô Đức Kế, tổ dân phố 9, phường Bắc Hồng, thị
nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn ca nhân
Phường Nam Hồng. Phan Văn Huy, sinh năm 1999, chú huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Cùng một số đối tượng mang gậy bia kiếm đến quán nêu trên tìm anh Lê Minh Đức.
Tại đây, nhóm này truy sát làm anh Đức bị nhiều vết thương.
Trong đó, vết ở trán và đầu gây nên vết thương hở nghiêm trọng.
Nạn nhân được người dân chuyển đến bệnh viện cấp cứu điều trị.
Camera an ninh ghi lại cho thấy khi phát hiện nhóm này hung hãn, một người đàn ông đứng ra can ngăn.
Song các đối tượng không dừng lại, tiếp tục dồn anh Đức vào góc tường rồi tấn công liên tiếp.
Sau khi thực hiện hành vi, nhóm côn đồ lên ô tô rời khỏi hiện trường.
Công an thị xã Hồng Lĩnh phối hợp với các cơ quan liên quan đã khám nghiệm.
Thu thập chứng cứ, lời khai và trích xuất camera để điều tra vụ việc.
Liên quan vụ thầy giáo vi phạm nồng độ cồn lái ô tô vượt ẩu.
Ngày 16 tháng 5, cơ quan chức năng xác nhận và đang hoàn thiện hồ sơ xử lý tài xế này.
Theo đó, sự việc xảy ra trên địa bàn thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh.
Hậu quả khiến một người phụ nữ đi xe máy bị thương.
Lãnh đạo đại diện công an thị xã Hồng Lĩnh, tỉnh Hà Tĩnh cho biết.
Vào khoảng 15 h 40 phút ngày 12 tháng 5, trên địa bàn phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh đã xảy ra vụ tai nạn.
Qua camera an ninh ghi lại, chị NTH, 39 tuổi, trú tại phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Điều khiển xe máy, khi đến đoạn ngã ba giao giữa đường Nguyễn Ái Quốc với đường Ngô Đức Kế, phường Bắc Hồng.
Chị Hát dừng chờ đèn đỏ.
Khi tín hiệu đèn chuyển qua màu xanh, xe máy di chuyển tiếp.
Thì bất ngờ một ô tô con màu đen từ phía sau lao nhanh tới, vượt lên từ bên phải.
Trên xe chị Hát ngã vào xe tải đang đi bên trái.
Rất may, tài xế xe tải đã kịp thời phanh xe dừng lại sau khi chị Hát ngã xuống đường.
Vụ tai nạn khiến chị Hát bị thương nhẹ và chiếc xe máy bị hư hỏng.
Riêng chiếc ô tô con sau khi gây ra vụ tai nạn, tiếp tục di chuyển một đoạn thì mới dừng lại.
Theo công an thị xã Hồng Lĩnh, người điều khiển ô tô gây tai nạn là anh NCH, 43 tuổi.
Người này hiện đang là giáo viên của một trường nghề.
Công an thị xã Hồng Lĩnh cho biết, sau vụ tai nạn, công an đã đo nồng độ cồn đối với tài xế ô tô con.
Kết quả kiểm tra cho thấy tài xế này vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,043 mg trên một lít khí thở.
Hiện đơn vị đang hoàn thiện hồ sơ, tạm giữ phương tiện để xử lý tài xế ô tô con vượt ẩu gây tai nạn giao thông theo quy định.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, ngày 16 tháng 5, Công an thành phố Hải Phòng cho biết.
Các lực lượng vừa phối hợp triệt phá thành công vụ án ma túy với thủ đoạn tàn độc.
Trả lương cho công nhân bằng ma túy.
Theo đó, hồi 23 h ngày 11 tháng 5, tại xã An Lư, huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Thủy Nguyên phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố.
Bắt quả tang Nguyễn Bá Khánh, sinh năm 1991, trú tại xã An Ấp, huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, là chủ thầu xây dựng.
Và Lường Văn Cường, sinh năm 1994, ở xã Thôn Mòn, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, quản lý và sử dụng hơn 50 lao động ngoại tỉnh.
đang có hành vi chia nhỏ ma túy heroin với mục đích để bán và trả công cho công nhân bằng ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 237,69 gram ma túy heroin, hai cân điện tử cùng nhiều vật chứng liên quan.
Theo cơ quan công an, đây là thủ đoạn mới, tàn độc của các đối tượng bị công an huyện Thủy Nguyên điều tra khám phá.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục phối hợp điều tra làm rõ.
Được biết, Công an huyện phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố vừa bắt giữ, xử lý 32 vụ việc về ma túy với 51 đối tượng.
Trong đó, 8 vụ mua bán trái phép chân ma túy với 18 đối tượng, xác lập phá 3 chuyên án, xóa phá 11 ổ nhóm.
Đồng thời, công an huyện phối hợp kiểm tra test nước tiểu đối với 160 lao động tỉnh ngoài đang làm việc và lưu trú trong và ngoài dự án đảo Vũ Yên.
Qua đó phát hiện đưa 92 đối tượng dương tính với chân ma túy heroin vào cơ.
Sở cai nghiện Gia Minh để lập hồ sơ cai nghiện bắt buộc theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ giáo viên chủ nhiệm cho 6 học sinh tấn công bạn trong lớp học vì đi muộn.
Hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Diệu, tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác giáo viên này.
Sáng 17 tháng 5, ông Dương Văn Thư, hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Nguyễn Thị Diệu, quận 3, tp Hcm cho biết.
Nhà trường đã quyết định tạm đình chỉ công tác cô đê, giáo viên cho 6 học sinh tấn công bạn ngay trong lớp học từ ngày 17 tháng 5 để kiểm điểm làm rõ trách nhiệm.
Theo ông Thư, trường sẽ điều chỉnh thời khóa biểu và phân công giáo viên thay thế cô Đê. Việc này sẽ được thực hiện ngay từ thứ Hai 20 tháng 5.
Ông Thư cho hay, ngay sau khi sự việc xảy ra, đại diện ban giám hiệu trường cùng với cô Đê đã có buổi làm việc và xin lỗi gia đình em K.
Tuy nhiên, phụ huynh em K vẫn còn bức xúc, chưa hài lòng.
Trong sáng 17 tháng 5, đại diện ban giám hiệu cùng cô Đê và thành viên ban đại diện cha mẹ học sinh trường sẽ có buổi gặp gỡ, làm việc với phụ huynh của em K.
Mục đích của buổi làm việc là để xin lỗi, mong phụ huynh thông cảm. Trường cam kết sẽ không có tình trạng như đã xảy ra ở lớp 12A1 nữa.
Bên cạnh đó, trường cũng sẽ thực hiện các biện pháp nhằm ổn định tinh thần cho học sinh lớp 12A1 để các em tiếp tục ôn tập, chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông sắp tới.
Liên quan đến vụ nổ bình khí tại công ty cổ phần Thiên Phúc, cụm công nghiệp Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định, làm hai người thương vong cuối tháng 8 năm 2023.
Công an tỉnh Bình Định xác định nguyên nhân sự việc là do sự cố rò khí ở cổ bình chứa khí oxy hóa lỏng.
Đại tá Huỳnh Bảo Nguyên, Phó Giám đốc, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định thông tin.
Đã có kết quả giám định vụ nổ bình khí oxy hóa lỏng xảy ra tại công ty cổ phần Thiên Phúc.
Đóng ở cụm công nghiệp Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vào tối 28 tháng 8 năm 2023, làm một người tử vong tại chỗ, một người bị thương.
Theo kết luận giám định của Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an tại thành phố Đà Nẵng, vụ nổ bình khí này là do rò khí ở cổ bình oxy hóa lỏng dẫn đến phát nổ.
Công an tỉnh Bình Định xác định đây là sự cố kỹ thuật xảy ra trong quá trình lao động, không phải lỗi của con người gây ra nên không khởi tố vụ án.
Trước đó khoảng 18 h 45 phút ngày 28 tháng 8 năm 2023.
Bình khí tại công ty cổ phần Thiên Phúc, cụm công nghiệp Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bất ngờ nổ lớn.
Vụ nổ làm anh Đinh Văn Hương, 47 tuổi, chú xã Cát Hanh, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định tử vong tại chỗ.
Anh Trần Cao Cư, 30 tuổi, chú phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn bị thương nặng, được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an tỉnh Bình Định, Công an thành phố Quy Nhơn đã phong tỏa hiện trường và thu thập thông tin.
Liên quan đến vụ nữ bác sĩ bị kính rơi vào người dẫn đến liệt nửa người, đại diện cả The Coffee House và một nhân sự phía Viettower.
Đều cho biết đã làm việc với gia đình bác sĩ Lý về vấn đề bồi thường. Tuy nhiên, hai đơn vị chưa nhận được câu trả lời.
Theo đó, đại diện chuỗi cửa hàng cà phê The Coffee House khẳng định bác sĩ Lý là khách hàng.
Khi nữ bác sĩ gặp sự cố tại cửa hàng thì The Coffee House sẽ nhận trách nhiệm.
Đại diện cửa hàng cho biết ngay từ đầu, The Coffee House đã đề xuất hỗ trợ trước khi cơ quan chức năng kết luận theo quy định của pháp luật.
Vị này cũng thông tin, ngoài những chi phí nhập viện ban đầu, The Coffee House đã hỏi ý kiến của gia đình bác sĩ Lý về số tiền bồi thường phù hợp.
Tuy nhiên, thời điểm đó The Coffee House chưa nhận được câu trả lời của gia đình nạn nhân.
Đến nay, đại diện The Coffee House cho biết phía doanh nghiệp vẫn liên tục trao đổi và chờ phản hồi từ gia đình bác sĩ Lý.
Đồng thời sẵn sàng thảo luận về các khoản mà gia đình yêu cầu.
Trước câu hỏi liệu The Coffee House và ban quản lý tòa nhà Viettower Passion Thái Hà.
Đã làm việc và thống nhất phương án xử lý vụ việc, bồi thường cũng như xem xét trách nhiệm thuộc về ai.
Đại diện The Coffee House cho biết hai bên đã làm việc nhưng vì thỏa thuận bảo mật nên không thể tiết lộ.
Chiều cùng ngày, một nhân sự Viettower cho biết ban quản lý tòa nhà đã làm việc với công ty quận Đống Đa.
Và sẽ căn cứ vào kết luận của cơ quan chức năng để xử lý vụ việc.
Vị này cũng cho hay, ban quản lý tòa nhà cũng đã liên hệ với cha của bác sĩ Lý.
Để bàn bạc về phương án bồi thường, tuy nhiên gia đình nạn nhân chưa phản hồi.
Câu hỏi được đặt ra rằng tấm kính bị rơi vỡ trong vụ việc là của The Coffee House thi công lắp đặt.
Hay là thiết bị nguyên bản của tòa nhà.
Một nhân sự phía Viettower trả lời cần phải xem lại hồ sơ chứ không nắm được chính xác.
Tuy nhiên, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Trung Liệt cho biết tấm kính là một phần tường kính bao quanh tòa nhà.
Là kính nguyên bản của chủ đầu tư xây dựng, quán cà phê chỉ trang trí nội thất, không sửa chữa lớn.
Ngày 16 tháng 5, Công an thành phố Ninh Bình cho biết đơn vị vừa phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình.
Bắt giữ ba đối tượng lái ô tô đi trộm cắp liên tỉnh.
Đồng thời lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ tài sản có liên quan và đang tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý theo quy định.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Xuân Hùng sinh năm 1980, chú phường Đại Mỗ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Nguyễn Hùng Kiên, sinh năm 1986, chú xã Vân Canh, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Và Phùng Đình Phúc, sinh năm 1993, chú xã Đông La, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Quá trình điều tra làm rõ, ba đối tượng trên đã thực hiện hành vi trộm cắp một TV, một bộ dàn karaoke tại phường Ninh Khánh ngày tám tháng năm.
Trộm cắp một xe mô tô nhãn hiệu Honda Lead tại phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình ngày 12 tháng 5.
Các đối tượng sử dụng xe khách 16 chỗ, liên tục thay đổi biển giả, thay đổi màu sơn, tháo ghế sau để chứa tài sản trộm cắp được.
Chúng đi đến nhiều nơi, chuẩn bị công cụ như kìm cộng lực, xà cày, khoan để cắt phá khóa cửa nhà dân, công trường, đột nhập trộm cắp tài sản.
Ngày 17 tháng 5, Thượng tá Vũ Văn Thưởng, trưởng công an huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng cho biết.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện này vừa triệt phá nhóm tội phạm sử dụng thủ đoạn mới, trả công người lao động bằng ma túy.
Theo đó, chủ thầu xây dựng quê ở Thái Bình và cai thầu lao động quê ở Sơn La về Hải Phòng làm ăn đã cấu kết với nhau trả công người lao động bằng ma túy.
Hai đối tượng đã bị khởi tố bắt tạm giam với cáo buộc mua bán trái phép chất ma túy gồm chủ thầu xây dựng Nguyễn Bá Khánh, 33 tuổi.
Chú xã An Ấp, huyện Quỳnh Phụ, Thái Bình và cai thầu lao động Lường Văn Cường, 30 tuổi, trú tại thôn Mòm, huyện Thuận Châu, Sơn La.
Theo Thượng tá Thưởng, tối 11 tháng 5, Khánh và Cường bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Thủy Nguyên.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Phòng và cảnh sát biển vùng một.
Bắt quả tang đang chia nhỏ ma túy thành nhiều gói tại phòng trọ trên địa bàn xã An Lư.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 237,69 gram heroin, hai cân điện tử cùng nhiều vật chứng liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Khánh và Cường khai cùng nhau bàn bạc mua ma túy về nhà trọ.
Chia nhỏ thành nhiều gói bán kiếm lời và trả công cho công nhân xây dựng thay vì trả tiền. Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi. Xe của Sở Tư pháp Khánh Hòa gặp nạn, 4 người bị thương. Mới đây, cơ quan chức năng thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên đang điều tra làm rõ vụ va chạm giao thông khiến 4 người trên ô tô thuộc Sở Tư pháp tỉnh Khánh Hòa bị thương. Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 16 tháng 5, xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 79A00507, biển xanh.
Sở Tư pháp tỉnh Khánh Hòa do tài xế Trần Đình Khải, 38 tuổi điều khiển, di chuyển theo hướng Nam Bắc. Khi đến km
Thuộc địa phận thôn Long Thạnh, xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu, Phú Yên.
Xe này va chạm với xe bồn chở dầu biển kiểm soát 78C 05386 do Lê Hùng Phương, 54 tuổi.
Chú phường Xuân Phú, thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên điều khiển, lưu hành ngược chiều.
Lúc này trên xe biển xanh ngoài tài xế còn có ông Lý Nguyên Nguyên Vũ, giám đốc Sở Tư pháp tỉnh Khánh Hòa.
Và hai chuyên viên Sở Tư pháp tỉnh Khánh Hòa là Võ Thị Ái Nhân và Nguyễn Hùng Hoàng Long.
Vụ tai nạn khiến cả bốn người trên xe bị thương, trong đó tài xế Trần Đình Khải và bà Võ Thị Ái Nhân.
Chuyên viên Sở Tư pháp tỉnh Khánh Hòa bị thương nặng.
Các nạn nhân được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Bình Định.
Ông Lý Nguyễn Nguyên Vũ nhập viện trong tình trạng có vết thương sau đầu.
Sau khi cấp cứu và khâu vết thương, ông Vũ đã xuất viện trưa cùng ngày.
Bà Võ Thị Ái Nhân, chuyên viên Sở Tư pháp tỉnh Khánh Hòa bị chấn thương sọ não, hôn mê và đang theo dõi tiến triển tốt.
Tài xế Trần Đình Khải gãy hai tay đang điều trị.
Tại hiện trường tai nạn, xe ô tô biển xanh hư hỏng nặng phần bên trái, nhiều mảnh vỡ của xe rơi vãi trên đường.
Vụ tai nạn đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ 100 người nghi ngộ độc ở Đồng Nai.
Mới đây, Bộ Y tế yêu cầu đình chỉ hoạt động bếp ăn tập thể công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang.
Và lấy mẫu thực phẩm, bệnh phẩm để xét nghiệm tìm nguyên nhân vụ việc.
Ngày 16 tháng 5, Cục An toàn Thực phẩm Bộ Y tế có công văn yêu cầu Sở Y tế tỉnh Đồng Nai khẩn trương điều tra.
Xử lý vụ việc nghi ngộ độc thực phẩm xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang, huyện Trảng Bom, Đồng Nai.
Khiến 100 công nhân phải nhập viện.
Theo đó, Cục đề nghị Sở Y tế tỉnh Đồng Nai khẩn trương chỉ đạo các cơ sở y tế trên địa bàn tỉnh.
Tập trung nguồn lực tích cực điều trị cho bệnh nhân.
Trong trường hợp cần thiết có thể xin hỗ trợ hội chuẩn chuyên môn với bệnh viện tuyến trên.
Cục cũng yêu cầu đình chỉ ngay hoạt động bếp ăn tập thể công ty trách nhiệm hữu hạn Đê Trang.
Lấy mẫu thực phẩm bệnh phẩm để xét nghiệm tìm nguyên nhân.
Đồng thời, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai phối hợp với các ngành chức năng.
Truy xuất nguồn nguyên liệu đến tận nơi cung cấp.
Sở Y tế Đồng Nai cần phải tăng cường tuyên truyền hướng dẫn các bếp ăn tập thể.
Cơ sở dịch vụ ăn uống đảm bảo vệ sinh, điều kiện an toàn thực phẩm.
Thực hiện nghiêm việc quản lý truy xuất nguồn gốc nguyên liệu thực phẩm.
Kiểm thực 3 bước, lưu mẫu thực phẩm và vệ sinh trong các khâu chế biến.
Trước đó, sau bữa ăn chiều ngày 15 tháng 5, gần 100 công nhân của công ty Đê Trang.
Có biểu hiện đau bụng, tiêu chảy, nôn ói và được cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Trảng Bom.
Liên quan đến vụ việc này, Ủy ban nhân dân huyện Tràng Bom chỉ đạo tạm ngưng hoạt động.
Đối với nhà thầu cung cấp thức ăn là Công Thiên Hồng Phúc, xã Bắc Sơn, huyện Tràng Bom.
Đến khi có kết luận của cơ quan có thẩm quyền.
Ban quản lý các khu công nghiệp Đồng Nai và Sở Công Thương có trách nhiệm thông báo.
Đến các doanh nghiệp, công ty hoạt động trong khu công nghiệp, cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Cần đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm đối với việc nhận và cung cấp suất ăn công nghiệp.
Bếp ăn tập thể để đảm bảo sức khỏe cho người lao động.
Chiều ngày 16 tháng 5 vừa qua, ông Nguyễn Văn Hậu, trưởng phòng giáo dục và đào tạo huyện Mê Linh.
Cho biết 16 học sinh trường trung học cơ sở Tiến Thịnh được bổ sung vào danh sách thi lớp 10.
Sau khi một số phụ huynh tố con không được phát phiếu đăng ký thi.
Trước đó, trường Trung học cơ sở Tiến Thịnh có 27 học sinh không đăng ký thi lớp 10 năm nay.
Ông Hậu cho hay, qua rà soát nắm bắt tâm tư nguyện vọng của học sinh và gia đình các em.
Sáu học sinh muốn được dự kỳ thi.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã đồng ý cho các em đăng ký bổ sung.
Theo ông Hậu, phòng yêu cầu trường trung học cơ sở Tiến Thịnh kiểm điểm rút kinh nghiệm sau sự việc.
Ubnd huyện Mê Linh cũng sẽ chấn chỉnh các trường cấm vận động, ép các em không thi dưới bất kỳ hình thức nào.
Vài ngày trước, một số phụ huynh lớp 9B, trường Trung học cơ sở Tiến Thịnh phản ánh.
Còn không được phát phiếu đăng ký dự thi vào lớp 10.
Khi họ biết chuyện thời hạn đăng ký đã hết nên bức xúc.
Trường chưa lên tiếng về sự việc.
Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội Nguyễn Quang Tuấn nói.
Sở nhiều lần yêu cầu các trường không vận động hoặc ép thí sinh bỏ thi lớp 10.
Bởi đây là quyền lợi của các em.
Sở không tính thi đua hay xếp loại trường, giáo viên theo tỷ lệ học sinh đỗ lớp 10.
Năm nay, trong 133.000 học sinh tốt nghiệp trung học cơ sở ở Hà Nội.
Khoảng 106.500 em đăng ký thi lớp 10, 127 trường trung học phổ thông công lập đáp ứng khoảng 81.000 chỗ.
Các trường tư thục 30.000 chỗ, ngoài ra còn các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên hoặc trường nghề.
Chiều ngày 16 tháng 5, tại buổi họp báo định kỳ thông tin về tình hình kinh tế xã hội của tp hcm.
Trả lời câu hỏi vì sao đã có hệ thống thoát nước mới trên đường Võ Văn Ngân.
Và khu vực chợ Thủ Đức, thành phố Thủ Đức.
Nhưng vẫn bị ngập nặng sau cơn mưa lớn.
Chiều ngày 15 tháng 5, ông Mai Hữu Quyết, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức cho biết.
Trong trận mưa lớn chiều ngày 15 tháng 5, các tuyến đường xung quanh chợ Thủ Đức ngập trung bình từ 0,3 đến 0,45 mét.
Nơi ngập sâu nhất là đường Dương Văn Cam với 0,6 mét.
Khu vực xung quanh chợ Thủ Đức là vùng trũng, cao độ chênh lệch 20 m so với khu vực ngã tư Thủ Đức.
Với độ dốc cao, khu vực thường xuất hiện những dòng chảy xiết gây ngập mỗi khi mưa lớn.
Ông Mai Hữu Quyết cho biết hệ thống thoát nước.
Cho khu vực này là rạch cầu ngang có độ rộng chỉ khoảng 5 mét, không thoát nước kịp khi mưa lớn.
Vì vậy tình trạng ngập là khó tránh khỏi vào những thời điểm mưa to.
Để giải quyết tình trạng ngập nước mỗi khi mưa lớn đối với khu chợ Thủ Đức.
Ông Mai Hữu Quyết cho biết, thành phố Thủ Đức đã đề ra 5 công trình lớn.
Đó là dự án hệ thống thoát nước đường Võ Văn Ngân, hệ thống thoát nước đường Dương Văn Cam.
Đặng Thị Rành, Kha Vạn Cân, dự án mở rộng rạch Cầu Ngang, dự án mở rộng rạch Thủ Đức.
Điều tiết triều cường của thành phố Thủ Đức. Đến nay, thành phố Thủ Đức đã hoàn thành một dự án duy nhất là hệ thống thoát nước đường Võ Văn Ngân.
Vì vậy, về tổng thể khu vực này vẫn còn tình trạng ngập khi triều cường và mưa lớn.
Về hiệu quả của dự án thoát nước đường Võ Văn Ngân, theo ông Mai Hữu Quyết.
Thực tế dự án đã mang lại hiệu quả bởi trước nay đường này thường xuyên xuất hiện hai điểm ngập.
Là trước nhà thờ và nhà thiếu nhi khi trời mưa lớn.
Tuy nhiên, trong trận mưa chiều ngày 15 tháng 5, những điểm này đã không còn ngập.
Ngoài ra, dự án góp phần giúp thời gian rút nước nhanh hơn.
Chiều ngày 16 tháng 5, lãnh đạo phường Trần Thành Ngọ, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng cho biết.
Có nhận được phản ánh của người dân về việc đàn khỉ hoang xuống phá hoại.
Cụ thể, khu vực xuất hiện đàn khỉ hoang là khu dân cư Tây Sơn nằm dưới chân đồi Thiên Văn.
Khu vực này cây cối rậm rạp, chủ yếu là keo tai tượng.
Sau khi bị xua đuổi, đàn khỉ đã chạy lên trên đồi, không phá hoại cây cối, hoa màu, tài sản của người dân.
Lãnh đạo phường Trần Thành Ngọ cho biết, đây không phải là lần đầu tiên đàn khỉ xuống khu dân cư.
Trước đây, vài lần người dân khu dân cư Tây Sơn thấy có đàn khỉ xuất hiện.
Nhưng chúng chỉ đến một lúc rồi đi, lần này chúng xuất hiện vài lần.
Cũng theo vị lãnh đạo này, sau khi nhận được tin báo của người dân.
Cùng với cử cán bộ xuống nắm tình hình, chính quyền địa phương đã báo cho hạt kiểm lâm Kiến An, An Lão, Tiên Lãng.
Cử cán bộ xuống xem xét, nghiên cứu phương án bảo vệ đàn khỉ hoang này.
Cũng như tránh chúng phá hoại hoa màu, cây cối, tài sản của người dân.
Vừa qua, Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã bắt quả tang hai đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép chân ma túy để bán cho các con nghiện khác.
Hai đối tượng này gồm NCT 29 tuổi và VTTH 23 tuổi, cùng trú tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ một túi ni lông chứa chất nghi vấn ma túy đá, khối lượng 1,93 gram.
Qua đấu tranh, T và H khai nhận mua ma túy về để bán lại cho nhiều đối tượng trên địa bàn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Từ 15 h ngày 16 tháng 5, Liên Bộ Công Thương Tài chính thực hiện điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ.
Theo đó, giá xăng RON 95 và E5 RON 92 đều giảm.
Trong phiên điều chỉnh, giá xăng RON 95 giảm mạnh so với kỳ điều chỉnh trước, có giá 23.130 đồng, giảm
110 đồng một lít.
E5 RON 92 giảm giá so với kỳ điều chỉnh trước, có giá 22.110 đồng một lít, giảm 510 đồng một lít.
Giá các mặt hàng xăng dầu cũng có loại tăng, có loại giảm.
Giá dầu diesel tăng 30 đồng, có giá 19.870 đồng một lít.
Dầu hỏa có mức giá mới là 19.900 đồng, tăng 200 đồng một lít.
Dầu ma rút giảm 90 đồng, có giá mới 17.410 đồng một kg.
Cũng trong kỳ điều hành ngày 16 tháng 5, nhà điều hành không trích lập.
Cũng không chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu BOG.
Tất cả các mặt hàng xăng dầu. Trước đó, bảng giá bán lẻ xăng dầu của Petrolimex công bố phổ biến tại thị trường vùng 1.
gần cảng, gần kho, gần nhà máy lọc dầu được áp dụng từ kỳ điều chỉnh ngày 9 tháng 5 như sau.
Xăng RON 95 năm 24.070 đồng một lít.
Xăng RON 953 23.540 đồng một lít.
Xăng E5 RON 92 22.620 đồng một lít.
Dầu diesel 19.840 đến 20.450 đồng một lít.
Dầu hỏa 19.700 đồng một lít.
Dầu ma rút giá bán buôn từ 17.500 đến 22.260 đồng một kg.
Mới đây, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết.
Nhiều chuyến bay khai thác tại khu vực bị chậm, chuyển hướng vì ảnh hưởng thời tiết xấu trong chiều ngày 15 tháng 5.
Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất khai thác tổng cộng 584 chuyến bay.
Với tổng số hành khách đi đến là 94.725 lượt trong chiều ngày 15 tháng 5.
Tuy nhiên, thời tiết tp hcm.
Minh xuất hiện mưa rông, dẫn đến 15 chuyến bay chậm, 14 chuyến bay chuyển hướng, một chuyến bay chờ.
Đến 17 h 11 phút cùng ngày, thời tiết tốt, hoạt động cất hạ cánh trở lại bình thường.
Đại diện Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cho biết, công tác ứng phó với tình hình thời tiết xấu luôn được chuẩn bị từ trước để đảm bảo khai thác an toàn.
Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam VATM chia sẻ, từ đầu tháng 5, tại khu vực sân bay Tân Sơn Nhất xuất hiện mưa rông.
Tầm nhìn giảm xuống 3.000 m, kèm theo lốc tố với tốc độ gió giật lên tới 34 kt và xuất hiện gió đứt.
Những hiện tượng thời tiết cực đoan này gây ảnh hưởng lớn đến các hoạt động cất hạ cánh của tàu bay và các hoạt động trên khu hoạt động của sân bay.
Trung tâm Khí tượng Hàng không Tân Sơn Nhất thông tin sẽ theo dõi sát sao diễn biến thời tiết để kịp thời xử lý.
Đồng thời, ứng dụng bảng màu cũng được đưa vào sử dụng trong nhóm phối hợp thời tiết xấu, nhóm CGM trên ứng dụng chat Viber để cho người sử dụng nhanh chóng nắm bắt và có cách nhìn trực quan hơn.
Mới đây, trạm điện năng lượng mặt trời nằm tại trung tâm xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình xảy ra cháy làm toàn bộ ắc quy bị thiêu rụi.
Khoảng 16 h 15 phút ngày 16 tháng 5, trạm điện năng lượng mặt trời nằm tại trung tâm xã Tân Trạch, huyện Bố Trạch xảy ra cháy, sau đó xuất hiện những tiếng nổ.
Lực lượng chức năng cùng người dân đã tham gia chữa cháy.
Khoảng 30 phút sau, đám cháy cơ bản được dập tắt.
Thống kê sơ bộ ban đầu, vụ cháy làm toàn bộ hệ thống bình ắc quy có chức năng tích điện của hệ thống điện mặt trời bị thiêu rụi.
Trạm điện năng lượng mặt trời này đưa vào sử dụng đã lâu ít được kiểm tra, bảo dưỡng định kỳ, hệ thống bình ắc quy xuống cấp không tự nạp điện năng.
Thời điểm xảy ra cháy trời nắng nóng.
Ngày 17 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai thông tin vừa có quyết định truy tố Trần Thị Đầm ra trước Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai về các tội tham ô tài sản, giả mạo trong công tác.
Theo cáo trạng truy tố, Trần Thị Đầm sinh năm 1989, nguyên là kế toán của trường tiểu học và trung học cơ sở Chơ Glong, huyện Kông Cro, Gia Lai.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 11 năm 2022, Đầm đã lợi dụng chức vụ được giao để nâng khống số tiền lương thực lĩnh hàng tháng của trường.
Qua điều tra, Đầm đã chiếm đoạt số tiền gần 1 tỷ đồng từ nguồn kinh phí tự chủ của nhà trường do mình có trách nhiệm quản lý.
Ngoài hành vi tham ô, Trần Thị Đầm còn giả chữ ký của hiệu trưởng nhà trường.
Để ký vào hai bảng tổng hợp nhu cầu tiền lương, phụ cấp lương nộp cho phòng tài chính kế hoạch huyện Công Cro nhằm hợp lý nguồn tiền xin bổ sung kinh phí tự chủ.
Ngoài nữ kế toán, ông Vũ Xuân Sinh sinh năm 1972, nguyên hiệu trưởng của trường tiểu học và trung học cơ sở Chơ Glong, đồng thời là chủ tài khoản.
Chịu trách nhiệm quản lý sử dụng dự toán ngân sách được Ủy ban Nhân dân huyện Công Cờ Ro giao năm 2021-2022 theo đúng quy định của luật ngân sách.
Tuy nhiên, ông Vũ Xuân Sinh đã buông lỏng quản lý, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ của mình, giao bút ký điện tử cho Trần Thị Đầm giữ.
Từ đó Đầm đã dùng thủ đoạn gian dối thực hiện hành vi chiếm đoạt số tiền trên.
Với những sai phạm nêu trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Gia Lai đã truy tố Trần Thị Đầm ra trước Tòa án Nhân dân tỉnh Gia Lai vì các tội tham ô tài sản và giả mạo trong công tác.
Ông Vũ Xuân Sinh bị truy tố về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội vừa có văn bản số 2795 SGTVT KHTC yêu cầu các đơn vị kiểm tra xác định nguyên nhân và xử lý kịp thời các tồn tại liên quan đến việc thoát nước mặt cầu Vĩnh Tuy 2 thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2.
Theo đó, vào chiều 15 tháng 5, qua theo dõi kiểm tra thực tế hiện trạng, Sở nhận thấy xuất hiện tình trạng mặt cầu Vĩnh Tuy 2 thuộc dự án đầu tư xây dựng cầu Vĩnh Tuy giai đoạn 2.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố làm chủ đầu tư và đang triển khai các thủ tục bàn giao tài sản công sau khi thi công hoàn thành, bị ứ đọng ngập nước trên mặt cầu, dẫn đến khó khăn cho việc lưu thông các phương tiện qua cầu.
Nội dung này cũng đã được các cơ quan thông tấn báo chí và người dân phản ánh.
Để xử lý kịp thời, không để tình trạng tương tự xảy ra, đặc biệt vào mùa mưa sắp tới, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông thành phố khẩn trương chủ trì, phối hợp với Ban duy tu các công trình hạ tầng giao thông, Sở Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan tổ chức kiểm tra, xác định rõ nguyên nhân và có giải pháp khắc phục ngay.
Việc khắc phục hoàn thành xong trước ngày 20 tháng 5 năm 2024 và có văn bản báo cáo kết quả xử lý về sở để theo dõi chỉ đạo, đồng thời thông tin kết quả xử lý đến các cơ quan thông tấn báo chí, người dân được biết.
Thưa quý vị, hai đêm diễn của ban nhạc Westlife tại Hà Nội chính thức được mở bán vé từ trưa 13 tháng 5.
Hai đêm diễn này nằm trong tour diễn The Hit Tour của Westlife với khách mời là nhóm 911.
Lượng vé cho hai đêm diễn của Westlife tại Hà Nội vẫn chưa được bán hết dù đã 3 ngày mở bán.
Nhiều người băn khoăn liệu fan của Westlife có lấp đầy sân vận động trong đêm nhạc sắp tới.
Theo thông tin từ ban tổ chức, mỗi đêm diễn của Westlife sẽ bán ra khoảng hơn 8.000 vé, tổng cộng có khoảng hơn 16.000 khán giả cho hai đêm diễn trở lại của ban nhạc này.
Sơ đồ vé được phân làm 7 hạng ghế ngồi từ Cat 1 đến Cat 7. Hạng Cat 1 có giá cao nhất 5 triệu đồng, trong khi Cat 7 rẻ nhất 850.000 đồng.
Mức giá này không quá chênh lệch so với The Real Dream Tours diễn ra vào tháng 11 năm 2023.
Sau 3 ngày mở bán, cả hai đêm nhạc của Westlife vẫn chưa sold out.
Tuy nhiên, ba hạng vé thấp nhất Cat 5, Cat 6 và Cat 7 của cả hai đêm đều đã được bán hết.
Đây là ba hạng vé có giá mềm nhất từ 850.000 đồng đến 1,8 triệu đồng.
Dù vé chưa được bán hết nhưng tình trạng mua bán vé chợ đen vẫn diễn ra nhộn nhịp, nhất là ở các trang mua bán vé trên mạng xã hội.
Tại fanpage có tên Săn vé website có rất nhiều tài khoản đăng bán vé.
Tuy nhiên, dù giao bán khá nhộn nhịp nhưng vé bán được rất chậm.
Dù giá vé của đêm nhạc này không quá cao.
Một số người bán lại vé với số tiền bằng giá gốc, thậm chí còn ít hơn.
Một số khác bán lại với giá vé cao hơn giá gốc từ 50.000 đồng đến 200.000 đồng.
Trên một số trang mua bán vé, nhiều tài khoản cũng cảnh báo cộng đồng mạng nên cẩn trọng trong quá trình giao dịch mua vé chuyển nhượng tránh bị lừa đảo.
Lý giải về việc vé của hai đêm nhạc Westlife bán khá chậm, nhà sản xuất âm nhạc Quang Minh cho biết.
vào tháng mười một năm hai nghìn hai mươi
westlife đã có hai đêm nhạc bán vé của hai đêm nhạc
Hai đêm biểu diễn tại thành phố Hồ Chí Minh thu hút khoảng 30.000 khán giả nên nhiều người không còn mặn mà với đêm nhạc lần này ở Hà Nội.
Thêm nữa, tình hình kinh tế những tháng đầu năm nay chưa khởi sắc nên khán giả cũng thắt lưng buộc bụng hơn.
Họ phải đắn đo khi bỏ số tiền từ 1 đến 5 triệu đồng, thậm chí nhiều hơn nếu mua vé chợ đen để đi nghe nhạc.
Trước đó vào ngày 9 tháng 5, trên fanpage chính thức có hơn 6,8 triệu người theo dõi.
Nhóm nhạc nam đình đám một thời thông báo: "Hà Nội, Việt Nam, chúng tôi rất háo hức để ghé thăm các bạn."
Vào ngày 4 và ngày 5 tháng 6. Cùng với thông báo của nhóm Westlife, đơn vị tổ chức đêm diễn của nhóm tại Việt Nam.
Cũng xác nhận ban nhạc pop huyền thoại với các thành viên Shane, Nicky và Kian sẽ quay lại Việt Nam.
Trong một phần của tour diễn được mong chờ nhất The Hits Tour năm 2024.
Chiều 15 tháng 5, đồn biên phòng Bản Giàng, Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã tổ chức lễ khánh thành công trình tượng đài Bác Hồ với chiến sĩ biên phòng.
Dự lễ khánh thành có đại diện chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh.
Lãnh đạo huyện Hương Khê và người dân trên địa bàn.
Công trình tượng đài Bác Hồ với chiến sĩ biên phòng được xây dựng ở vị trí trang trọng nhất trong khuôn viên đồn biên phòng Bản Giàng.
Công trình có diện tích 50 m hai, cao gần 2 m, cả bệ đặt, rộng gần 1 m, ốp đá màu đen kim tuyến.
Tượng đài được khởi công xây dựng từ đầu tháng 4 năm 2024 với kinh phí đầu tư gần 100 triệu đồng.
Trích từ nguồn quỹ tăng gia và các tập thể cá nhân hảo tâm trong và ngoài địa bàn hỗ trợ.
Tượng đài Bác Hồ với chiến sĩ biên phòng được phỏng theo nguyên mẫu tác phẩm Nghe lời non nước của tác giả Vũ Trọng Khôi.
Khắc họa hình tượng Bác Hồ đang ân cần căn dặn chiến sĩ biên phòng.
Bức tượng đã lột tả được gương mặt Bác hiền từ, tay cầm nắm đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Căn dặn chiến sĩ biên phòng phải quyết tâm giữ gìn trọn vẹn bờ cõi non sông.
Người chiến sĩ trong bộ quân phục chỉnh tề, trang nghiêm lắng nghe, ghi nhớ từng lời nói của người.
Đây là công trình có ý nghĩa giáo dục truyền thống sâu sắc, là nơi để đồn biên phòng và nhân dân trên địa bàn.
Báo công lên Bác những thành tích nổi bật trong công tác.
Công trình cũng nhắc nhở mỗi cán bộ chiến sĩ phải đoàn kết, quyết tâm vượt qua mọi khó khăn.
Để bảo vệ vững chắc chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia, giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội và xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Thưa quý vị, chỉ còn một tháng nữa là Đà Nẵng sẽ bùng nổ với lễ hội pháo hoa quốc tế DIFF.
2024. Rất nhiều du khách đã đặt vé bay sớm đến Đà Nẵng và săn vé đêm khai mạc DIFF đề mục sở thị.
Bữa tiệc ánh sáng đỉnh cao bên sông Hàn.
Cứ đến mùa hè, Đà Nẵng lại đón hàng triệu lượt khách trong nước và quốc tế đến chiêm ngưỡng bản giao hưởng ánh sáng.
Trong các đêm thi của lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Năm nay, lễ hội pháo hoa sẽ khai thác với chủ đề Made in Unity, kết nối toàn cầu, rạng rỡ.
Theo ghi nhận của ban tổ chức, nhiều người đã săn vé bay đến Đà Nẵng để không bỏ lỡ chương trình.
Các suất vé có góc ngồi đẹp nhất trên khán đài đã bắt đầu được đặt mua.
Theo công bố, vé lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2024 có giá chính thức từ 800.000 đồng đến 3 triệu đồng.
Theo năm hạng khán đài.
Du khách lựa chọn combo all in one, bao gồm một vé lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng.
Một vé cáp treo lên Bà Nà và một suất ăn buffet trưa.
Sẽ có cơ hội mục sở thị những màn trình diễn mãn nhãn của lễ hội ánh sáng.
Đồng thời, tham quan đỉnh núi mang tính chất biểu tượng của du lịch Đà Nẵng.
Với mức giá hời 1.750.000 đồng cho người lớn và 1.500.000 đồng cho trẻ em.
Với khoảng cách được thu ngắn lại khi đứng từ khán đài.
Người xem có cảm giác chỉ cần với nhẹ tay là có thể chạm vào những bông pháo.
Với đủ sắc thái lấp lánh và tỏa sáng trên bầu trời.
Sự phấn khích còn tăng cao hơn khi du khách được hòa mình trong những bản nhạc pop, rock, EDM hay ballad.
Cùng với pháo hoa, sân khấu cũng là điểm thu hút khán giả đến trải nghiệm trực tiếp tại khán đài.
Vì tại đây, người xem cảm nhận được hết độ hoành tráng những công nghệ đỉnh cao.
mà những nhà tổ chức đã kỳ công tạo dựng để mang lại hiệu ứng thị giác.
Những góc nhìn đẹp nhất cùng trải nghiệm xem pháo vượt kỳ vọng qua mỗi mùa.
Với lượng khán giả quan tâm xem trực tiếp gia tăng, khán đài lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2024.
Được ban tổ chức tiết lộ sẽ lớn gấp đôi so với năm hai nghìn.
Với nhiều trang thiết bị và ứng dụng công nghệ hiện đại, giúp nâng tầm trải nghiệm của mỗi du khách.
Dự kiến, sự kiện sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 6 đến ngày 13 tháng 7 năm 2024.
Với sự tham gia của 8 đội pháo, gồm 7 đội quốc tế Pháp, Ý, Mỹ, Đức, Ba Lan, Trung Quốc, Phần Lan.
Và đội đại diện Việt Nam đến từ Đà Nẵng.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2024 hứa hẹn sẽ là màn tái xuất đầy kịch tính.
Của nghệ thuật trình diễn ánh sáng trên không.
Tối ngày 16 tháng 5, tỉnh Kon Tum đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 50 năm chiến thắng Đắc Bé.
Giải phóng hoàn toàn huyện Đắk Glei.
Tháng 5 năm 1974, 16 tháng 5 năm 2024 và đón nhận bằng xếp hạng di tích lịch sử cấp quốc gia chiến thắng Đắc Bé.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, ông Lê Ngọc Tuấn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum khẳng định.
Trận đánh Đắc Pếch được coi là trận đánh tiêu biểu trong chiến thuật đánh nhanh diệt gọn của quân dân ta.
Là đỉnh cao của chiến tranh nhân dân trên địa bàn huyện Đắc Lây.
Đánh bại hoàn toàn âm mưu và hành động của địch trên địa bàn chiến lược cực Bắc Tây Nguyên.
Đúng 8 giờ ngày 16 tháng 5 cách đây tròn 50 năm, lệnh tấn công tiêu diệt chi khu quân sự và quận lỵ Đắk Pếch.
Được phát ra từ Sở Chỉ huy Mặt trận Quân Giải phóng.
Sau 4 giờ chiến đấu, ta làm chủ toàn bộ chi khu quân sự và quận lỵ Đắc Bách.
Giải phóng hoàn toàn hai huyện H30, H40, nay là huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum.
Cụm cứ điểm Đắc Bách bị tiêu diệt, chốt chặn của ngụy quyền Sài Gòn trên đường 14 bị xóa sổ.
Đã mở ra hành lang chiến lược Đông Trường Sơn, nối liền quân khu 5, Tây Nguyên và miền Đông Nam Bộ.
Chiến thắng Đắc Pếch tạo thế cho giải phóng Tây Nguyên, góp phần quan trọng vào chiến dịch tổng tiến công.
Và nổi dậy mùa xuân năm 1975, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Năm qua, với sự đoàn kết một lòng, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân huyện Đắc Lây.
Đã không ngừng nỗ lực phát triển kinh tế xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Từ một huyện biên giới ở thế ngõ cụt của tỉnh Kon Tum, đến nay Đắc Lây đã có đường Hồ Chí Minh.
Kết nối thông suốt với miền Trung, Tây Nguyên và cả nước.
Trường học được mở đến tận thôn làng, 100% thôn có điện lưới quốc gia, 100% trạm y tế có bác sĩ.
Bà Y Thanh, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đắc Lây cho biết về định hướng phát triển kinh tế xã hội của huyện thời gian tới.
Huyện tập trung xây dựng kết cấu hạ tầng phát triển thị trấn Đắc Lây từ đô thị loại 5 phấn đấu lên đô thị loại 4.
Về kinh tế của huyện chia ra làm hai vùng.
Vùng phía Bắc tập trung phát triển dược liệu, nhất là sâm Ngọc Linh, phục hồi và cải tạo cà phê xứ lạnh trên địa bàn 5 xã phía Bắc.
Về phía Nam tập trung mạnh cà phê, cao su, ba xã biên giới tập trung mạnh cho chăn nuôi trâu bò. Bảo tồn và phát huy bản sắc.
vùng phía bắc tập trung phát triển dược liệu nhất là sâm ngọc linh phục hồi và cải tạo cà phê sứ lạnh trên điện bàn năm xã phía bắc